Bộ Y tế cũng đã thông báo xác định được thêm hai chuyến bay có hành khách mắc COVID-19 là EK394 của Emirates.
Từ Dubai đến Nội Bài vào ngày 12 tháng 3 và QR 976 của Qatar Airways từ Doha đến Nội Bài vào ngày 17 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các hành khách trên các chuyến bay đã nói trên liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé cho các hành khách này có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến bay nêu trên.